Tiếp tục những thông tin về tình hình sau bão tại một số địa phương.
Sau mưa bão, tình trạng ngập lụt có thể tiếp diễn ở vùng trũng thấp.
Đặc biệt là tại các huyện Thạch Thành, Yên Định của tỉnh Thanh Hóa và huyện Hưng Nguyên của tỉnh Nghệ An.
Mưa ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ đã giảm.
Tuy nhiên, mực nước trên một số sông vẫn giao động ở mức cao.
Dự báo đến trưa nay ngày 19 tháng 8, mực nước trên sông Bưởi tại Kim Tân chỉ dưới báo động 2 khoảng 0,2 mét.
Sông Mã tại Giàng dưới báo động 2 khoảng 0,3 m.
Sông Cả tại Nam Đàn dưới báo động 2 là 0,2 m.
Còn tại Dừa vẫn trên báo động 2 khoảng 0,4 mét.
Cảnh báo ngập lụt tiếp diễn ở vùng trũng thấp.
Đặc biệt là các huyện Thạch Thành, Yên Định của Thanh Hóa và huyện Hưng Nguyên của tỉnh Nghệ An.
Đề phòng sạt lở đất có nguy cơ xảy ra ở khu vực vùng núi của Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.